Tối qua ngày 6 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm với Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump.
Tại cuộc điện đàm, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đánh giá cao năng lực ứng phó với dịch bệnh của Việt Nam.
Và cảm ơn Việt Nam đã tạo điều kiện cung cấp và vận chuyển trang thiết bị y tế cũng như trao tặng khẩu trang cho phía Hoa Kỳ.
Tổng thống Trump thông báo sẵn sàng tặng Việt Nam một số máy thở để hỗ trợ điều trị bệnh nhân COVID-19.
Đồng thời đề nghị hai nước tiếp tục hợp tác chặt chẽ hơn nữa trong phòng chống dịch bệnh.
Tổng thống Trump lấy làm tiếc hội nghị cấp cao đặc biệt Hoa Kỳ ASEAN đã bị hoãn do dịch COVID-19.
Và bày tỏ mong muốn thúc đẩy hơn nữa quan hệ Hoa Kỳ ASEAN trong thời gian tới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cập nhật về thông tin kiểm soát dịch COVID-19 ở Việt Nam.
Đồng thời chia sẻ những mất mát, khó khăn mà người dân Hoa Kỳ đang phải gánh chịu.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Trump, Hoa Kỳ sẽ sớm kiểm soát thành công dịch bệnh và tái khởi động nền kinh tế.
Thủ tướng đánh giá cao sự hợp tác giữa hai nước trong đối phó với dịch COVID-19.
Đồng thời cảm ơn Hoa Kỳ đã hỗ trợ tài chính cho ASEAN.
Trong đó gần 10 triệu đô la Mỹ dành riêng cho Việt Nam để nâng cao năng lực y tế và phục hồi kinh tế sau dịch bệnh.
Hai bên vui mừng nhận thấy kim ngạch xuất khẩu hai chiều tiếp tục tăng trong quý 1 năm 2023.
Trong đó xuất khẩu của Hoa Kỳ sang Việt Nam tăng 17% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Tổng thống Trump nhất trí sẽ thúc đẩy hơn nữa quan hệ kinh tế.
Thương mại, tiếp tục mở cửa thị trường cho hàng hóa của nhau trong thời gian tới.
Hai nhà lãnh đạo cũng trao đổi về các biện pháp để đưa quan hệ toàn diện đi vào chiều sâu.
Nhất là trong dịp kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tổng thống Trump khẳng định Hoa Kỳ coi trọng quan hệ đối tác toàn diện với Việt Nam.
Đánh giá quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đã phát triển mạnh mẽ trong 25 năm qua.
Và tin tưởng quan hệ sẽ tiếp tục phát triển ngày càng bền chặt hơn trong thời gian tới.